Trong bối cảnh các tỉnh thành trên cả nước đang chuẩn bị công tác tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Viện Dư luận Xã hội Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức khảo sát thu thập ý kiến người dân tại 63 tỉnh thành về việc này.
Kết quả cho thấy 81% người tham gia sẵn sàng đưa trẻ từ 5 đến 11 tuổi đi tiêm vaccine phòng COVID-19 nếu ngành y tế tổ chức tiêm.
Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2, Viện Dư luận Xã hội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức khảo sát thu thập ý kiến người dân tại 63 tỉnh thành.
Về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Số lượt người tham gia trả lời là hơn 300.
Viện Dư luận đã lựa chọn hơn 18.700 mẫu theo phương pháp ngẫu nhiên, đại diện cho các giai tầng và 6 khu vực kinh tế xã hội của cả nước.
Kết quả cho thấy 78% ý kiến cho rằng.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi là rất cần thiết, cần tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em càng sớm càng tốt.
Và coi việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em giống như tiêm các loại vaccine thông thường như ho gà, uống ván, lao, sởi.
Trong nhóm người có con độ 5 đến 11 tuổi, tỷ lệ cho rằng rất cần thiết là 76.
Cho biết sẵn sàng đưa trẻ em đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nếu ngành y tế tổ chức chiến dịch tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trong thời gian tới.
Trong nhóm những người có con ở độ tuổi 5 đến 11, tỷ lệ sẵn sàng là 80.
Những người này cho biết sẽ đưa con đi tiêm vì mong muốn con cháu mình được an toàn trước dịch bệnh.
Nếu có nhiễm bệnh cũng nhanh khỏi, không bị nặng 70%.
Chỉ 12% cho biết họ do dự hoặc chưa muốn đưa trẻ em đi tiêm vaccine.
Và 3% không sẵn sàng đưa trẻ em đi tiêm vaccine.
Tỷ lệ số người rất tin tưởng vào khả năng kiểm soát, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.

Trong bối cảnh biến chủng Omicron bùng phát, nhiều nước tập trung tiêm chủng cho thanh thiếu niên.
Và trẻ từ 5 đến 11 tuổi để ngăn ngừa virus lây lan.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Pfizer sớm cung ứng 22 triệu liều vaccine cho trẻ em 5 đến 11 tuổi.
Tại Việt Nam.
Hiện nay, tỷ lệ tiêm mũi đầu cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là đạt gần 96.
Trong khi mũi thứ hai đạt gần 90.
Trẻ từ 5 tuổi được tiêm vaccine phòng covid mười chín là con số được nêu.
Tại cuộc tọa đàm tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Những lưu ý quan trọng do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, hiện đã có 60 quốc gia triển khai tiêm vaccine cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Bà thông tin, sử dụng vaccine cho trẻ ở độ tuổi này, theo khuyến cáo.
Số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới và của nhà sản xuất thì tính an toàn cũng tương tự.
Với vaccine sử dụng cho người lớn.
Và trẻ em từ 12 tuổi cho đến dưới 18 tuổi.
Tại tọa đàm, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng cũng nêu những lo lắng của nhiều bậc cha mẹ.
Về những rủi ro có thể xảy ra khi trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine như sốc phản vệ.
Tử vong hay nguy cơ ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển của trẻ sau này.
Trước những lo ngại đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển khẳng định.
Vaccine chỉ tạo ra những kháng thể chống đỡ lại virus, không xâm nhập vào nhân tế bào.
Nơi chứa các vật liệu di truyền của cơ thể con người.
Về những phản ứng sau tiêm trong 5 đến 10 ngày, chuyên gia cũng khẳng định không đáng lo ngại.
Vì các dữ liệu cho thấy những tác động này cũng giống như tiêm cho trẻ lớn và cho người lớn lâu nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng thông tin, với mỗi nhóm tuổi sẽ có từng loại vaccine khác nhau.
Như với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sẽ sử dụng vaccine do hãng Pfizer BioNTech sản xuất.
Có hàm lượng kháng nguyên chỉ bằng 1/3 hàm lượng kháng nguyên so với lứa tuổi lớn hơn.
Bà Hồng cũng lưu ý, vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Là một vaccine mới, dù đã có kinh nghiệm trong các chiến dịch tiêm phòng thời gian qua.
Thì cán bộ y tế cũng phải học nghiêm túc, tập huấn lại để có thao tác thực hiện tiêm chủng an toàn.
Xử lý phản ứng sau tiêm với trẻ nhỏ.
Bà Hồng mong muốn các bậc cha mẹ tin tưởng rằng công tác tổ chức tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho trẻ lần này được triển khai một cách an toàn từ kinh nghiệm của đợt tiêm chủng trước đây.
Đặc biệt là đợt triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bà Hồng nói thêm.
Chúng tôi rất vững tay để có một chiến dịch tiêm chủng an toàn để đảm bảo tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Với mong muốn đạt được độ bao phủ trên 90%, thậm chí là 95.
Các cháu sẽ được bảo vệ để chủ động phòng chống dịch Covid-19.
Dù nguy cơ tử vong vì dịch Covid-19 ở nhóm trẻ tuổi được đánh giá là thấp.
Nhưng việc tiêm phòng lâu nay được khẳng định là giúp giảm nguy cơ bệnh nặng, bệnh nhẹ.
Bà mẹ mang thai nếu được tiêm phòng sẽ truyền kháng thể cho thai nhi.
Thông tin sai lệch lan truyền trên mạng xã hội lại đang khiến cho nhiều người do dự.
Đẩy cả các bậc phụ huynh và các con em đến những lựa chọn có nhiều nguy cơ hơn.
Giờ đây, các bác sĩ bên cạnh công tác chuyên môn còn phải đấu tranh để loại bỏ những thông tin sai lệch.
Như những lo ngại mơ hồ rằng các loại vaccine được phát triển quá nhanh.
Hay thông tin sai lệch cho rằng việc tiêm phòng ảnh hưởng đến khả năng sinh sản sau này.
Tại Mỹ, mới chỉ có 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong tháng này.
Số trẻ nhập viện vì Covid-19 ở Mỹ đã có lúc tăng lên mức cao nhất kể từ khi dịch bùng phát với 914 ca một ngày.
Tăng mạnh so với mức kỷ lục 342 ca một ngày ghi nhận vào hồi tháng 9 năm 2021.
Tuần đầu của tháng 1 năm 2000.
Bệnh nhi ở Texas Houston ghi nhận 12 ca là trẻ sơ sinh phải điều trị tích cực vì Covid-19.
Catherine Gray, bác sĩ từ bệnh viện Brigham and Women, cho biết.
Dù trẻ sơ sinh quá nhỏ để tiêm phòng vaccine.
Ngày càng nhiều nghiên cứu chỉ ra các bà mẹ có thể tiêm trong thai kỳ để truyền kháng thể cho thai nhi.
Không ít bà mẹ mang thai cũng tỏ ra do dự với việc tiêm phòng vì lo ngại trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Để kiểm tra tính an toàn và hiệu quả, vaccine không được sử dụng cho nhóm này.
Tuy nhiên, bác sĩ Gray cho biết đến nay không có dấu hiệu đáng ngại về tính an toàn của vaccine với phụ nữ có thai.
Và bà rất tự tin tư vấn cho các mẹ bầu tiêm phòng trong thai kỳ để bảo vệ cả mẹ và bé.
Dù các cơ quan y tế toàn cầu đều nhất trí về việc bảo vệ thai nhi thông qua tiêm phòng cho mẹ.
Thì không ít thông tin lan truyền trên mạng xã hội cố ý xoáy vào chi tiết thiếu dữ liệu nghiên cứu lâm sàng.
Để kích động tâm lý do dự.
Nhiều bài đăng trên Facebook hay Twitter thậm chí còn đưa tỷ lệ thai lưu tăng sau khi tiêm phòng.
Do phụ nữ mang thai mà không hiểu rằng nguy cơ còn cao hơn nếu không được tiêm phòng bệnh.
Các chuyên gia dịch bệnh Carla DeSisto và Sascha Ellington từ Trung tâm.
Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết, các dữ liệu từ 1 đến 2 triệu ca sinh nở ở Mỹ chỉ.
Ra không có bằng chứng nào cho thấy tỷ lệ thai lưu tăng trong giai đoạn đại dịch hoành hành.
Các chuyên gia này cho biết, so với những phụ nữ mang thai không mắc covid mười chín.
Thì nhóm mắc Covid-19 trong thai kỳ đối mặt với nguy cơ biến chứng thai sản cao hơn như sinh non và.
Thai lưu. Tác động của việc tiêm vaccine tới sữa mẹ cũng trở thành nội dung bị xuyên tạc với nhiều.
Bài đăng cho rằng trẻ sơ sinh bị nổi mẩn hoặc thậm chí tử vong sau khi bú sữa từ người mẹ được tiêm.
Phòng. Hiệp hội Y học bà mẹ và thai nhi Mỹ khuyến nghị tiêm phòng cho phụ nữ đang nuôi con bằng sữa.
Mẹ, đồng thời khẳng định không có nguyên nhân gì phải dừng cho bú sau khi tiêm phòng. Các thông tin.
Sai lệch len lỏi ngày càng nhiều trong các hội nhóm riêng trên Facebook, nơi các bậc cha mẹ tham gia.
Để chia sẻ hoặc bán sữa mẹ. Bethany Bristow, một bà mẹ từ New York, tham gia điều hành một nhóm.
Tương tự cho biết, có người thậm chí còn xin hoặc mua sữa kèm điều kiện đó là sữa của người mẹ chưa.
Tiêm phòng. Cô cùng các thành viên quản trị khác đã quyết định cấm những nội dung yêu cầu như trên.
Đồng thời khẳng định những thông tin quảng cáo hoặc các yêu cầu sữa mẹ không tiêm phòng.
Đẩy chính bản thân người đó, con cái họ và cộng đồng vào tình trạng nguy cơ dịch bệnh cao hơn.
Theo Laura Ward, đồng giám đốc Trung tâm Y học nuôi con bằng sữa mẹ tại Viện Nhi Cincinnati.
Nhiều nghiên cứu còn phát hiện ra những lợi ích đặc biệt.
Từ sữa của bà mẹ được tiêm phòng. Kháng thể được tìm thấy trong sữa của người mẹ đã tiêm.
Phòng, đồng nghĩa rằng trẻ được bú sữa mẹ sẽ có đề kháng với mức virus ở một mức độ nào đó.
Mọi hoài nghi và những thông tin chưa được kiểm chứng về vaccine đều sẽ làm gia tăng nguy cơ dịch bệnh.